Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh và rãnh áp thấp.
Vì thế mà trời vẫn có nắng và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tiếp tục ổn định ở mức 31 ba mươi hai độ.
Lui xuống phía Nam tại Tây Nguyên, hôm nay trời có nắng xuất hiện từ sớm và cường độ nắng cũng mạnh.
Vì thế mà nền nhiệt ở Tây Nguyên sẽ tăng nhanh, cao nhất trong ngày hôm nay trên khu vực sẽ ở ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ hôm nay tiếp tục xuất hiện nắng nóng diện rộng với các tỉnh miền Đông.
Với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn tại các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cận ngưỡng nóng là từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày và đêm nay sẽ có mưa rào và rông từ giải rác cho đến nhiều nơi.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực Vịnh Bắc Bộ cần hết sức lưu ý.
Còn với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông với cường độ chỉ còn mạnh.
Ở mức cấp 3. Huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cấp 4.
Cả hai khu vực huyện đảo đều không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.